Hội thảo khoa học quốc tế với chủ đề Hợp tác Nga-Việt trong bối cảnh toàn cầu hóa kinh tế vừa diễn ra tại Viện Kinh tế, Viện Hàn lâm Khoa học Nga ở thủ đô Moscow của Liên bang Nga đã thu hút sự tham dự của đông đảo giới chuyên môn của Việt Nam và Liên bang Nga.
Với 13 tham luận được chuẩn bị kỹ lưỡng, hội thảo tập trung thảo luận các vấn đề về quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Liên bang Nga trong thế kỷ 21, triển vọng phát triển hợp tác đầu tư trong khuôn khổ khu vực thương mại tự do giữa Liên minh Kinh tế Á-Âu và Việt Nam, những tác động của bối cảnh quốc tế có nhiều biến đổi, toàn cầu hóa đối với kinh tế Nga và Việt Nam, so sánh mô hình phát triển kinh tế Nga và Việt Nam, đồng thời đưa ra những đánh giá sâu sắc về thực trạng và triển vọng quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Tại đây, các nhà nghiên cứu, học giả đã đưa ra nhiều đề xuất kiến nghị với các cơ quan chức năng hai nước nhằm khắc phục những hạn chế, khó khăn, thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ kinh tế thương mại, từ đó góp phần củng cố, tăng cường mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.